các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 13 h 55 chiều 1 tháng 5, ở điểm giao từ đường vành đai 3 qua cầu Thanh Trì nhập vào quốc lộ 5 và về nút giao Cổ Linh, quận Long Biên, Hà Nội.
Toàn bộ vụ việc được người đi đường ghi lại và đăng tải trên mạng xã hội.
Theo hình ảnh từ video, chiếc xe ô tô Mazda CX-5 màu xanh đen chạy theo hướng từ cầu Thanh Trì về Bắc Ninh thì dừng bên lề đường.
Lúc này một phụ nữ mặc quần áo màu đen đã chạy lại bám chặt vào cánh cửa bên phải vô lăng, cố vào phía trong xe.
Thay vì dừng lại mở cửa, tài xế đã rồ ga, đánh lái, phóng nhanh, khiến người phụ nữ ngã văng xuống đường, suýt bị bánh xe chèn lên người.
Theo luật sư Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, vụ việc này có dấu hiệu tội giết người.
Rất may, người phụ nữ này không nguy hiểm đến tính mạng.
Dù nguyên nhân của hành động này là gì thì đây cũng là một tình huống vô cùng nguy hiểm và có thể gây tai nạn.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.